Trong 2 tháng qua, số ca mắc sởi vào Bệnh viện Nhi Trung ương điều trị có xu hướng gia tăng.
Tại một số bệnh viện khác cũng ghi nhận gia tăng bệnh nhân sởi.
Riêng tại Hà Nội, Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội cho biết từ đầu năm đến nay.
Toàn thành phố có 389 trường hợp mắc sởi, 75% là trẻ em dưới 5 tuổi.
Trong đó nhóm dưới 1 tuổi chiếm đông nhất.
Hầu hết trường hợp mắc sởi là do không tiêm hoặc chưa được tiêm đầy đủ vaccine phòng bệnh sởi.
Để chủ động phòng bệnh sởi, Bộ Y tế khuyến cáo người dân thực hiện tốt các biện pháp.
Chủ động đưa con em từ 9 tháng tuổi chưa tiêm vaccine sởi hoặc từ 18 tháng tuổi.
Chưa tiêm đủ hai mũi vaccine sởi đến trạm y tế xã phường để tiêm vaccine phòng sởi.
Khi phát hiện có các dấu hiệu sốt, ho, chảy nước mũi, phát ban.
Cần sớm đưa trẻ đến các cơ sở y tế gần nhất để kịp thời khám, điều trị.
Phòng các biến chứng và diễn biến nặng của bệnh sởi.
Hạn chế đưa trẻ tới các bệnh viện lớn nhằm tránh tình trạng lây nhiễm sởi từ bệnh viện.